Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Mai Công Hưng, trú tại thành phố Cần Thơ, là đăng kiểm viên Chi cục đăng kiểm số 8 về hành vi nhận hối lộ.
Kết quả điều tra xác định Hưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Tiến hành đăng kiểm các phương tiện đường thủy nội địa.
Trung bình mỗi lần Hưng nhận khoảng 2 triệu đồng để bỏ qua một số quy trình quy định về đăng kiểm.
Tổng số tiền Hưng đã nhận của các chủ phương tiện là trên 1 tỷ đồng.
Chiếm đoạt 2,6 tỷ đồng, Đinh Nguyễn Hoàn Ân, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Từ năm 2014 đến tháng 11 năm 2022, Ân là kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Nên được phép thu tiền học phí của học sinh sinh viên.
Lợi dụng chức trách nhiệm vụ, Ân đã chiếm đoạt hơn 2,6 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hoàng Thị Lỏi.
Trú tại huyện Cao Lộc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 18 tháng 4, khi công an xã Hải Yến, huyện Cao Lộc cùng các đơn vị khác.
Làm nhiệm vụ bảo vệ thi công thực hiện dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn.
Tại địa bàn thôn Nà Tèn, xã Hải Yến thì phát hiện Lỏi cầm can xăng ham dọa, cản trở việc thi công.
Khi bị lực lượng công an khống chế, Lỏi đã dùng dao gây thương tích đối với hai cán bộ chiến sĩ công an.
Được biết trước đó, đối tượng đã nhiều lần được lực lượng chức năng tuyên truyền vận động nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Ngày hôm nay, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh cho biết đang khẩn trương điều tra vụ một nữ sinh.
Dùng dao đâm khiến hai nữ sinh khác phải nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 4, sau khi có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Nhóm nữ sinh này đã hẹn nhau đến khu vực phường Phong Cốc để giải quyết.
Trong lúc xô xát thì một nữ sinh lớp 10 đã dùng dao đâm khiến cho hai nữ sinh khác bị thương.
Hiện sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định.
Lê Bảo Tín, trú tại huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An, đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người ra nước ngoài.
Đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An tạm giữ.
tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
Tín sang nước ngoài để tìm việc làm.
Tại đây, Tín được một đối tượng người ngoại quốc thuê lập nhóm đa cấp để lừa người Việt Nam mở tài khoản đầu tư tiền điện tử rồi chiếm đoạt.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2022, Tín đã ba lần thực hiện hành vi trên và đưa 11 người sang nước ngoài làm việc.
Các nạn nhân bị ép ký hợp đồng để thực hiện hành vi lừa đảo, dụ dỗ các nạn nhân khác đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo.
Hiện 11 nạn nhân đã được trở về đoàn tụ với gia đình và chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Cao Văn Tú, trú tại thị xã Sông Cầu.
Theo cáo trạng, do ăn chơi nợ nần nên Tú nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để lấy lòng tin thì Tú rêu rao mình quen biết với nhiều người có chức vụ, có khả năng xin việc làm, thuyên chuyển công tác, làm giấy tờ nhà đất.
từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một tú đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người số tiền
Tháng 12 năm 2021, Tú đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người số tiền
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Văn Tú 10 năm tù.
Mở rộng điều tra các sai phạm liên quan đến công ty cổ phần tiến bộ quốc tế, gọi tắt là công ty AIC.
Vào ngày 19 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể như sau.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc, Nguyễn Đăng Quân, giám đốc, Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban, Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Hồ Chí Minh, Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Thành phố Hồ Chí Minh, Trần Vinh Vũ, nguyên Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.

Khoảng 10 tỷ đồng. Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thêm hai đối tượng. Trước đó vào ngày 11 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 5 đối tượng.
Để phục vụ cho công tác điều tra. Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà ở của Nguyễn Thanh Bình.
Và Trương Viết Việt, cơ quan công an phát hiện các tài liệu tăng vật liên quan đến hành vi tổ chức.
Cá độ bóng đá. Đồng thời lực lượng công an cũng đang truy tìm vận động đầu thú các đối tượng đã lấy.
Tài khoản từ đối tượng Bình và Việt để cá độ bóng đá. Theo điều tra vào đầu tháng 2 năm 2023.
Bình liên hệ với một đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch để lấy tài khoản cá độ cung cấp cho các.
Con bạc khác. Các đối tượng đã tham gia cá độ hàng trăm trận với số tiền từ 5 đến 50 triệu đồng.
Một trận, tổng số tiền cá độ ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Về vụ cướp ngân hàng ở Đà Nẵng, Công an thành phố Đà Nẵng bước đầu đã hoàn tất công tác khám.
Nghiệm hiện trường, thu thập nhiều manh mối để phục vụ điều tra.
Tại hiện trường, lực lượng điều tra của công an thành phố đã hoàn tất việc lấy chứng cứ dấu vân tay.
Của đối tượng. Cùng với đó, phối hợp với công an các quận, huyện và các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt.
Tổ chức các tổ truy bắt đối tượng gây án. Như tin đã đưa, vào khoảng 11 giờ trưa nay.
Một đối tượng chưa rõ tên tuổi, mặc áo khoác có mũ trùm đầu, mặc quần jean màu xanh.
Đeo khẩu trang đã tiến vào chi nhánh ngân hàng ở số 13 đường Đống Đa, phường Thạch Thang.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Sau đó đối tượng đã cầm roi điện và một vật giống súng.
Để uy hiếp nhân viên và yêu cầu đưa tiền. Sau khi lấy được tiền.
Người này nhanh chóng lên xe gắn máy để bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Lỏi, chú tại huyện Cao Lộc về.
Chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 18 tháng 4, công an xã Hải Yến, huyện Cao Lộc cùng các đơn vị khác làm nhiệm vụ bảo vệ.
Thi công thực hiện dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn tại địa bàn thôn Nà Tèn, xã Hải Yến.
Thì phát hiện Hoàng Thị Lỏi cầm can xăng hăm dọa cản trở việc thi công.
Khi lực lượng công an tiến hành áp sát khống chế thì bị Lọi bất ngờ dùng dao gây thương tích.
Đối với Thượng úy Nguyễn Thành Trung và Đại úy Vũ Hồng Quân.
Kính thưa quý vị, bên cạnh việc tập trung đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen.
Núp bóng công ty kinh doanh tài chính, tư vấn pháp luật, Công an Tp Hcm đã chỉ đạo công an quận.
Huyện và thành phố Thủ Đức khẩn trương tiếp nhận, giải quyết các tố giác, tin báo về tội phạm của người dân.
Đối với các hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn tạc sơn, chất bẩn vào nhà người dân.
Để gây sức ép buộc phải trả nợ do các đối tượng nhận dịch vụ đòi nợ thuê thực hiện.
Trước đó, qua tiếp nhận tin báo của chị Nguyễn Thị Song Thao, sinh năm 1971.
Cư trú phường 7 quận Tân Bình về việc bị tạt sơn vào nhà nhằm gây sức ép buộc phải trả nợ vay quá hạn.
Công an quận Tân Bình đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố khẩn trương truy xét.
Bắt giữ các đối tượng Nguyễn Tấn Lợi, Vũ Văn Hùng, Trương Vĩnh Kim.
Kết quả điều tra ban đầu xác định xuất phát từ việc chị Nguyễn Thị Song Thao không trả nợ đúng hạn cho mình.
Nguyễn Thị Kim Thảo đã thuê đối tượng Nguyễn Tấn Lợi đòi khoản nợ vay nêu trên với hoa hồng là 10% trên tổng số tiền thu hồi được.
Nguyễn Tấn Lợi đã cùng bàn bạc với Trương Vĩnh Kiên, Vũ Văn Hùng tạt sơn vào nhà chị Thao và bố chồng của chị Thao.
Để gây sức ép buộc chị Thao phải thanh toán số tiền nợ còn lại.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Tấn Lợi, Trương Vĩnh Kim và Vũ Văn Hùng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh làm rõ vai trò mức độ liên quan của Nguyễn Thị Kim Thảo để xử lý nghiêm theo quy định.
Lãnh đạo Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết, từ đầu năm 2023 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận và xác minh 20 tin báo.
Của người dân có dấu hiệu bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là trên 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn của chúng là thông báo mua hàng trúng thưởng.
Tìm việc làm qua mạng, nạn nhân mắc bẫy thường là phụ nữ nội trợ và người cao tuổi.
Vụ mới nhất xảy ra là trường hợp cụ ông 76 tuổi ngụ phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Vào cuối tháng 2 vừa qua, cụ ông có nhận cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Giới thiệu là đại diện của một công ty có trụ sở tại tp hcm cho biết.
Cụ ông may mắn trúng thưởng một TV trị giá 55 triệu đồng, nếu không nhận TV thì nhận tiền.
Đối tượng còn dẫn dụ ông mua thêm sản phẩm của công ty sẽ nhận thêm mã quay thưởng với lời hứa hẹn.
Càng mua nhiều mã trúng thưởng càng lớn.
Tin tưởng vào khoản lợi ích bất ngờ đó, chỉ trong tháng 3 và đầu tháng 4 này.
Cụ ông 76 tuổi đã mua hơn 10 đơn hàng, đa số là sản phẩm Hàn Quốc như sâm dạng viên, dạng nước.
Và chuyển cho đối tượng hơn 65 triệu đồng, nhưng giá trị thực của các món hàng này chỉ khoảng 10 triệu đồng.
Còn các lời hứa về trúng thưởng cả tỷ đồng thì vẫn chưa thấy đâu.
May mắn cho ông là người nhà đã phát hiện vụ việc và đến cơ quan công an trình báo.
Thì trong vụ việc này thì nạn nhân đã trực tiếp chuyển cho các đối tượng lừa đảo.
Với số tiền gần 65 triệu đồng.
Công an thành phố Cao Lãnh của chúng tôi đến người dân là.
Thứ nhất thì là không được cung cấp các thông tin cá nhân như họ tên, địa chỉ, ngày tháng năm sinh.
Và số căn cước công dân và cùng các cái số tài khoản, các mã OTP cho tất cả các cái đối tượng lạ mặt.
Và những người không quen biết được tiếp xúc, nghe các cuộc điện thoại.
Của các.
Đối tượng lạ mặt, đối tượng chúng ta không quen biết và qua đó chúng ta không trao đổi bất cứ những vấn đề liên quan đến tài sản.
Chuyển tiền hoặc là có liên quan đến tài khoản ở các ngân hàng.
Chúng ta phát hiện các đối tượng có các hành vi, các thủ đoạn có dấu hiệu lừa đảo thì cũng nhanh chóng báo ngay đến cho các lực lượng cơ quan có chức năng.
Lực lượng công an nơi gần nhất.
Ngày 20 tháng 4, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng công ty đầu tư phát triển hạ tầng IDCO, đơn vị quản lý tuyến quốc lộ 1.
Đã tổ chức hút đinh do đinh tặc rải để đảm bảo an toàn cho người dân tham gia giao thông.
Các chiến sĩ dùng xe hút đinh dọc theo quốc lộ 1, đoạn từ cầu vượt tỉnh lộ 10 đến trạm thu phí An Sương, An Lạc, quận Bình Tân.
Rất nhiều mảnh kim loại sắc nhọn, đinh hình thoi do đinh tặc cắt, rải trên mặt đường đã được thu gom xử lý.
Trước đó, tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân liên tục xuất hiện nạn rải đinh, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong dịp lễ Tết khi lưu lượng phương tiện đông đúc.
Ngoài việc hút đinh, cảnh sát giao thông sẽ kiểm tra, nhắc nhở các tiệm sửa vá xe, không tiếp tay cho nạn đinh tặc.
Hành vi rải đinh, vật sắc nhọn trên đường nhằm chọc thủng vỏ ruột xe để trục lợi cá nhân là hành vi nguy hiểm coi thường pháp luật.
Không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông, ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí tính mạng người dân.
Để nắm rõ địa hình và chủ động trong hiệp động tác chiến giữa lực lượng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp với lực lượng cơ sở.
Sáng nay ngày 20 tháng 4, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi diễn tập chữa cháy tại tòa nhà Petro Việt Nam số 1 Lê Duẩn, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là buổi diễn tập có quy mô cấp thành phố và có vai trò rất quan trọng trong kiểm tra, đánh giá thiết bị, năng lực chữa cháy của cơ sở.